Ngày 30 tháng 8 tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm đã tổ chức khai mạc triển lãm.
Tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh được Giải thưởng Hồ Chí Minh và Giải thưởng Nhà nước về văn học nghệ thuật.
Tham dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện các ban ngành thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Theo đó, triển lãm giới thiệu toàn bộ 20 tác phẩm cùng tác phẩm được trao giải thưởng của ba nhà điêu khắc.
Tạ Quang Bạo, Phan Thị Gia Hương, Nguyễn Văn Quế. Năm họa sĩ Nguyễn Bính, Cổ Tấn Long Châu, Bửu Chỉ, Lê Lam, Đỗ Sơn.
Nam nhiếp ảnh Lương Nghĩa Dũng, Nguyễn Hữu Cấy, Hữu Thanh Kiểm, Lâm Tấn Tài, Mầu Hoàng Thiết.
Các tác phẩm nhiếp ảnh được in phóng từ file ảnh do tác giả, gia đình tác giả cung cấp.
Các tác phẩm điêu khắc là tượng đài được chụp hình in tấm lớn.
Có thể nói, cùng với các tác phẩm, cụm tác phẩm được trao giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước được trưng bày đã thực sự mang tới công chúng.
Có cơ hội được tiếp cận, tìm hiểu, thưởng thức trực tiếp các tác phẩm có giá trị cao về thẩm mỹ, có nội dung tư tưởng sâu sắc.